Thưa quý vị, hôm nay đoàn lãnh đạo cấp cao Đảng Lao động Triều Tiên đã có chuyến tham quan di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Dẫn đầu đoàn gồm có ông Ri Su Yong, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Ban chấp hành Đảng.
Cùng hai ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Ban chấp hành Đảng Lao động Triều Tiên.
Đón và tiếp xã giao đoàn lãnh đạo cấp cao Đảng Lao động Triều Tiên có Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh Nguyễn Văn Đọc.
Và Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh Nguyễn Đức Long.
Đây là một trong số hoạt động bên lề của đoàn lãnh đạo Đảng Lao động Triều Tiên.
Trong chuyến công tác dự hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Và chuyến thăm hữu nghị chính thức nước ta của Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên Kim Jong Un.
Tại buổi tiếp, Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh đã giới thiệu tiềm năng, thế mạnh của tỉnh Quảng Ninh.
Với đoàn lãnh đạo Đảng Lao động Triều Tiên và khẳng định Quảng Ninh vinh dự được đón tiếp đoàn đến tham quan di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ninh cũng nhắc lại kỷ niệm trước đó.
Vào tháng 11 năm 1964, Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên Kim Nhật Thành đã từng đến thăm Vịnh Hạ Long.
Phó Chủ tịch Đảng Lao động Triều Tiên, ông Ri Su Jong thay mặt đoàn cảm ơn sự đón tiếp nồng ấm của Quảng Ninh.
Sau buổi tiếp xã giao, đoàn lãnh đạo cấp cao Đảng Lao động Triều Tiên đã dùng cơm và tham quan di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long.
Dự kiến vào 13 h 30 phút cùng ngày, đoàn lãnh đạo cấp cao Đảng Lao động Triều Tiên rời Hạ Long.
Đi thăm Hải Phòng và Hải Dương theo chương trình công tác của đoàn tại Việt Nam.